Kính chào quý vị đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, liên quan vụ tai nạn khiến 7 người tử vong ở Yên Bái, vừa qua một nhân viên nhà máy xi măng đã bị khởi tố. Theo luật sư, với hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động, cá nhân này có thể phải đối diện mức án cao nhất là 12 năm tù. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Yên Bái đã quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Mạnh Hùng về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao
Trước đó, chiều ngày 22 tháng 4, trong quá trình các công nhân bảo dưỡng sửa chữa định kỳ máy nghiền số 3 của nhà máy xi măng Yên Bái, đơn vị.
Như thường lệ, một người trong nhóm thông báo bộ đàm về trung tâm điều khiển để ngắt nguồn điện cấp cho máy.
Khi có hiệu lệnh xác nhận, nhóm mới bắt tay sửa chữa.
Khoảng 25 phút sau khi nhóm bắt đầu công việc, máy nghiền bất ngờ hoạt động trở lại.
Hàng nghìn viên bi sắt bên trong văng tung tóe ra ngoài, bụi xi măng bay mù mịt.
Ba công nhân trên nóc máy ngã nhào từ độ cao 5 mét xuống đất.
Anh Tuân bị trẹo chân, trong khi hai người khác bị thương nặng, nằm im tại chỗ.
Còn anh Phạm Minh Dương, 27 tuổi, sau khi.
Thoát cửa tử trong gang tấc cho biết vẫn đang rất mệt do bị đa chấn thương.
Anh Dương kể lại, máy nghiền xoay hất văng những người ở bên ngoài xuống đất.
Sự việc diễn ra quá nhanh khiến không ai kịp trở tay.
Nằm trên giường bệnh với một bên chân và tay bị bó bột, anh Phan Ngọc Long, 43 tuổi cho biết.
Trước khi máy nghiền hoạt động, anh được người trực ca giao đứng trên nóc.
Chờ đồng nghiệp đẩy ốc vít từ bên trong ra để bắt vít.
Khi mới lắp được hơn chục tấm lát, máy hoạt động trở lại, đẩy anh cùng đồng nghiệp xuống đất.
Bị thương nặng nhưng anh Long vẫn kịp gượng dậy hô hai tiếng tắt máy rồi nằm bất tỉnh.
Vài phút sau, người trong nhà máy có mặt tại hiện trường và đưa ba người bị thương đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Gạt nước mắt, ông Nông Văn Toàn, 43 tuổi, chú ruột của hai nạn nhân NVT, sinh năm 1985.
Và N V Thờ, sinh năm 1991, cùng chú xã Xuân Lai, huyện Yên Bình chia sẻ.
Thờ và T là hai anh em ruột. Thờ hiện đã có vợ và hai người con, còn.
T chưa lập gia đình, hiện đang sinh sống với bố mẹ.
Ông Toàn cho biết thêm, cả hai là trụ cột chính trong gia đình.
Thơ và Tê đi làm được khoảng 8 năm, nghe tin các cháu bị tai nạn tử vong.
Gia đình ông ai nấy đều bị sốc, cảm giác như chết lặng.
Ông Mai Văn Châu, 57 tuổi, chú ruột của nạn nhân MTH thì cho hay.
Ngay khi nhận được tin Hát không may tử vong do tai nạn lao động, ông gần như chết lặng, chân tay bủn rủn.
Ông Châu chia sẻ, Hát hiện chưa lập gia đình, đang ở cùng mẹ.
Nghe tin con mất, mẹ của Hát không kìm được nước mắt, ngã quỵ tại chỗ.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo tỉnh ủy Yên Bái và Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái.
Cùng các cơ quan chức năng của tỉnh này đã trực tiếp kiểm tra hiện trường.
Họp bàn và chỉ đạo các biện pháp để xử lý, giải quyết sự cố vụ tai nạn.
Chỉ đạo khẩn trương điều tra nguyên nhân sự cố để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Lãnh đạo tỉnh ủy Yên Bái đề nghị cấp ủy chính quyền địa phương nơi có gia đình nạn nhân bị thiệt mạng.
Tổ chức thăm hỏi chú đáo, kịp thời hỗ trợ, động viên các gia đình vượt lên mất mát đau thương, sớm ổn định cuộc sống.
Đến thời điểm này, tỉnh Yên Bái đã triển khai hỗ trợ ban đầu đối với các nạn nhân.
Phối hợp với các gia đình có người tử nạn để lo hậu sự.
Các công nhân bị thương đã được Bệnh viện Đa khoa Yên Bái chữa trị tích cực, hiện sức khỏe ổn định.
Nhận định về vụ việc, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường.
Trưởng văn phòng luật sư chính pháp Đoàn luật sư thành phố Hà Nội bày tỏ quan điểm.
Đây là vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng khiến nhiều công nhân tử vong.
Ảnh hưởng lớn đến hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp, gây đau thương mất mát đến nhiều gia đình.
Trong vụ việc này, hậu quả thiệt hại về tính mạng của nhiều công nhân đã được xác định.
Vấn đề quan trọng là cơ quan chức năng sẽ làm rõ việc khởi động máy.
Bảo dưỡng, sửa chữa có đúng quy trình, quy định về an toàn lao động hay không.
Trách nhiệm trong công tác quản lý vận hành thuộc về ai?
Trường hợp kết quả xác minh cho thấy.
Quy trình bảo quản, sửa chữa máy móc này không đảm bảo an toàn, dẫn đến hậu quả nghiêm trọng.
Mà người vi phạm quy định còn sống thì sẽ xem xét xử lý hình sự người này về tội.
Vi phạm quy định về an toàn lao động theo quy định tại Điều 295 Bộ Luật Hình sự.
Ngoài trách nhiệm hình sự thì vấn đề bồi thường thiệt hại về tai nạn lao động.
Cũng sẽ được đặt ra đối với người có lỗi hoặc đối với doanh nghiệp này.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tích cực điều tra mở rộng vụ án.
Làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của bị can Trần Mạnh Hùng.
Cũng như những vi phạm của các cá nhân tổ chức có liên quan để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.